Một đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt phá và bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Trần Thị La, chú tại Bắc Cạn, Nguyễn Bá Hải, chú tại Nghệ An và Trần Văn Phong, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày mười tháng 1, Phong liên hệ với La để mua một bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Trần Thị La đã gọi cho một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó, người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột để giao cho La.
Tuy nhiên khi các đối tượng vừa giao ma túy thì đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột vây bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong, lực lượng công an thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong có chứa gần 40 gram ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp và 5 điện thoại di động.
Vào rạng sáng ngày hôm nay tại khu vực cảng cá Tịnh Kỳ, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Vừa xảy ra vụ hỏa hoạn lớn làm 5 tàu cá bị cháy lan, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ban đầu một tàu cá bị cháy, sau đó do gió lớn cho nên dẫn đến cháy lan sang nhiều tàu cá.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã nhanh chóng dập lửa ngăn chặn không cho cháy lan sang các tàu cá khác.
Đến 5 giờ sáng thì ngọn lửa cơ bản được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm hai tàu cá bị cháy rụi, ba tàu cá cháy nhẹ.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Một đường dây sản xuất tiêu thụ tiền giả quy mô lớn vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tp Hcm.
Phối hợp với công an quận 12, công an quận Hóc Môn và công an tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Lực lượng công an đã bắt bốn đối tượng là Hồ Hoàng Long, Hồ Văn Hoàng Giang.
Võ Văn Sang và Đặng Thị Minh Thư, thu giữ tăng vật là 71 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Và 200.000 đồng cùng nhiều hung khí nguy hiểm và một quả lựu đạn.
Từ tháng 10 năm ngoái đến nay, trên Zalo, Facebook, Giang giao bán tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Với hình thức 4 triệu đồng tiền thật mua 10 triệu đồng tiền giả.
Các đối tượng đã nhiều lần bán tiền giả cho một phụ nữ với tổng cộng là 300 triệu đồng.
Chín đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền tại một khu vườn.
Ở huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Bắt quả tang vào chiều ngày hôm qua.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm hơn 30 triệu đồng, 6 con gà trống đá.
Hai điện thoại di động các loại và 16 xe mô tô. Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hồ Quốc Hoàng.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ và thuốc lá nhập lậu.
Công an huyện Long Thành phát hiện Hoàng đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống.
10 bao thuốc lá hiệu ba số 5 ở địa bàn khu Phước Thuận, thị trấn Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Hoàng thu giữ thêm 7 dàn pháo các loại và 700 viên pháo hình quả bóng.
Với tổng trọng lượng gần 14 kg, gần 400 bao thuốc lá nhập ngoại không có hóa đơn chứng tử.
Bước đầu Hoàng khai nhận số pháo và thuốc lá nói trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Trên mạng xã hội mang về bán kiếm lời thì bị bắt.
Liên quan đến đường dây mua bán người qua Campuchia, ngày 28 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an tỉnh Thái Bình bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền, sinh năm 1994.
Trú tại huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình. Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán người.
Từ Việt Nam qua Campuchia vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền bị bắt giữ khi đang từ Campuchia về quê ăn Tết.
Và đang trên đường đi mua xe ô tô. Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ một số tài liệu.
Liên quan đến đường dây mua bán người nói trên. Hiện đối tượng Tuyền đã được di lý về Đồng Nai.
Để tiếp tục điều tra. Trước đó vào ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng, Lộc Thị Luân.
Để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán người. Đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa bị khởi tố.
Về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép. Chỉ tính riêng từ đầu tháng 12 đến ngày 29 tháng 12.
Năm 2021, các đối tượng đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng.
Ở Campuchia để phục vụ khách tại các cơ sở karaoke, massage trá hình. Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam.
Thì phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy, nạn.
Xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, tử vong tại phòng trọ.
Ở đội 4 khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra.
Và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, chú tại huyện Chiêm Hóa của tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ, Tuất đã dùng tay bóp cổ.
Cho đến khi chị Lụa không cử động nữa. Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai.
Bằng kim loại màu vàng chị Lụa đang đeo trên người. Tiếp đó lục soát trong phòng chị Lụa.
Lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại, hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ với một cờ lê và hai tuốc nơ vít, một đối tượng đã dễ dàng phá khóa đột nhập nhiều nhà dân.
Để trộm cắp và đặc biệt chỉ chọn trộm tiền mặt và vàng trang sức.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Hùng Cường, 34 tuổi.
Trú tại huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Theo cáo trạng, Cường vốn làm nghề sửa.
Xe máy nhưng mê chơi bời dẫn đến nợ nần.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, bằng thủ đoạn dùng xe máy rảo qua nhiều tuyến đường khu dân cư.
Thấy nhà dân vắng chủ hoặc sơ hở thì Cường đã lẻn vào phá khóa trộm cắp tài sản.
Điển hình là vụ trộm tại một nhà dân trên địa bàn quận Thanh Khê.
Cường đã đột nhập đục kết sắt lấy đi 4 cây vàng và nhiều trang sức bằng vàng giá trị gần 500 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được Cường bán đi và nạp tiền vào các tài khoản game online. Tính đến thời điểm bị.
Cường đã gây ra 17 vụ trộm cắp đột nhập tại nhiều quận trên địa bàn thành phố, giá trị tài sản ước tính gần 1 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Hùng Cường 13 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Với hành vi buôn lậu, ba đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Hiếu, Trần Quốc Tuấn cùng chú tại xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Và Trần Kim Ngọc chú tại ấp Tân Thới 2, xã Tân Hiệp, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Tây Ninh tiến hành khởi tố vụ án và bắt tạm giam.
Tổng số tăng vật cơ quan công an tạm giữ trước đó gồm 54 kg vàng thỏi, 2 kg vàng nữ trang, 84 chỉ vàng và 1,2 tỷ đồng.
Do ba đối tượng Đào Mạnh Cường, Trần Thị Ánh Loan, Trần Châu Chánh Trực vận chuyển và cất giấu.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Tuấn tại ngã Tắc, xã Long Thuận, huyện Bến Cầu.
Bước đầu làm việc, xác định ba đối tượng Hiếu, Ngọc và Tuấn móc nối với người Campuchia chưa rõ lai lịch, mua vàng tại Campuchia.
Với số lượng lớn mà giá rẻ hơn ở Việt Nam, sau đó thuê người vận chuyển đến khu vực biên giới để Hiếu, Ngọc Tuấn mang về đổi vàng đem đến thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Thưa quý vị, càng về những ngày cuối năm, tình hình vận chuyển hàng cấm trên khu vực biên giới của tỉnh Bình Phước càng có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là hoạt động.
Vận chuyển pháo nổ. Trước tình hình trên thì Công an tỉnh Bình Phước đã liên tục phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo nổ vào nội địa.
Phạm Thanh Vinh, Hồ Hạnh, Trần Xuân Hùng, Nguyễn Thành Hợp cùng chú xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Cùng 400 kg pháo trên chiếc xe bán tải khi đang lưu thông trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên tại tỉnh Bình Phước, vận chuyển về tỉnh Đồng Nai tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến thời điểm này, riêng công an huyện biên giới Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã phát hiện 22 vụ, 26 đối tượng buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Đã khởi tố 15 vụ, 22 bị can về tội buôn bán, vận chuyển hàng cấm, chủ yếu là pháo nổ, thuốc lá ngoại, bắt tạm giam 9 đối tượng để phục vụ công tác điều tra.
Thông lệ hàng năm thì cái dịp Tết là các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm. Thì công an huyện đã chủ động triển khai tất cả các biện pháp.
Nghiệp vụ đối với công an các xã cũng như các đội nghiệp vụ, công tác nắm tình hình cũng như là nắm các cái đối tượng trọng điểm.
Trong các loại đối tượng, đặc biệt là các đối tượng lợi dụng cái địa bàn biên giới để hoạt động tội phạm. Công an.

Tạm giữ 7 xe ô tô, 14 xe mô tô các loại.
Hầu hết xe ô tô bị bắt đều là xe các đối tượng thuê mướn đi chở hàng.
Đây là chiêu bài của các đối tượng để tránh việc bị tịch thu phương tiện khi vận chuyển hàng cấm.
Bị các cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng này là chủ yếu ở địa phương khác tới như Bình Dương, Đồng Nai, Lâm Đồng.
Và cũng có một số ít là các đối tượng ở địa phương.
Các đối tượng ở địa phương này trực tiếp đi mua pháo ở bên biên giới Campuchia về Việt Nam.
Sau đó cấu kết với các đối tượng ở các tỉnh khác để mua bán vận chuyển.
Quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, ngăn chặn hiệu quả hoạt động buôn bán hàng cấm.
Để người dân vùng biên đón một mùa xuân bình yên.
Khi màn đêm buông xuống, mọi người đều trở về nhà.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ công an lại thầm lặng lên đường.
Bảo vệ sự bình yên cho các thôn.
Tuyến đường biên cương vì một mùa xuân bình yên.
Đường dây đưa ma túy từ tỉnh Nghệ An vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay vừa bị triệt phá.
Ba đối tượng đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Thị La, Nguyễn Bá Hải và Trần Văn Phong.
Trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày mười tháng 1.
Phong liên hệ với La để mua bánh heroin với giá 230 triệu đồng.
Thời điểm này, La đang ở tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Và đã điện thoại cho một đối tượng không rõ nhân thân.
Lai lịch ở tỉnh Nghệ An đặt mua được một bánh heroin.
Sau đó người này thuê Hải vận chuyển ma túy vào thành phố Buôn Ma Thuột.
Để giao cho La với số tiền công là 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi các đối tượng vừa giao xong ma túy.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà của Phong ở phường Ea Tam.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm 4 gói ni lông.
Bên trong chứa gần 40 gram ma túy đá, 50 viên ma túy tổng hợp, 5 điện thoại di động.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Lào Cai.
Về mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Đã tập trung lực lượng phương tiện triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 2 tháng đấu tranh, lực lượng chức năng đã triệt phá nhiều chuyên án lớn.
Thu giữ gần trăm bánh heroin và bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Giàng A Sáng.
Chú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, một đối tượng mua bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Khi đang vận chuyển 22 bánh heroin đi tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 25 tháng 12 năm 2021, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã triệt phá thành công chuyên án thu giữ 40 bánh heroin.
Bắt ba đối tượng cũng về hành vi buôn bán vận chuyển ma túy.
Từ những vụ án trên cho thấy số lượng ma túy được vận chuyển qua địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngày càng gia tăng trong thời gian qua.
Trong quá trình triệt phá cũng như là bắt giữ thì lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ nhất là về phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất là tinh vi.
Thứ hai là quá trình mà các đối tượng thực hiện thì di chuyển thì rất là manh động.
Thường xuyên thay đổi các phương tiện.
Thứ hai là về thay đổi về thời gian.
Cũng như là quá trình đi lại của các đối tượng thì khiến chúng tôi khó xác định được cái thông tin cụ thể của các đối tượng.
Lợi dụng địa hình hiểm trở, sự cả tin, trình độ dân trí thấp của các đồng bào dân tộc thiểu số vùng cao.
Từ đó có sự câu kết với nhóm người Lào, Trung Quốc và một số tỉnh khác.
Hình thành các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vì thế từ nhiều năm nay, Lào.
Được xác định là địa bàn trung chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam và ngược lại.
Sau gần 2 tháng triển khai cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ hơn 10 vụ, 12 đối tượng, hơn 100 bánh heroin cùng nhiều tăng vật.
Dự báo tình hình năm 2022 diễn biến càng phức tạp.
Bộ Công an cũng xác định cái tuyến Tây Bắc là cái tuyến trọng điểm về tình hình tội phạm về ma túy.
Các đối tượng.
Thâm nhập cái đường dây ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Ở bên Lào.
Các nước khác thâm nhập qua địa bàn và địa bàn Lào Cai.
Là một cái địa bàn trung chuyển về tình hình ma túy.
Các đối tượng thường lợi dụng các loại xe tải.
Hoặc là các loại vận chuyển hàng hóa.
Những xe luồng xanh.
Cất giấu ma túy với thủ đoạn rất là tinh vi.
Trước những diễn biến phức tạp.
Với những thủ đoạn tinh vi.
Khó lường đã đặt ra cho lực lượng công an nhiều khó khăn thử thách.
Các đối tượng tội phạm sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị lực lượng chức năng vây bắt.
Song dù có nguy hiểm gian nan, các anh, những người lính ma túy vẫn luôn sẵn sàng chiến đấu.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Với nhà nhà, năm cũ đã qua đi, năm mới lại đến.
Nhưng với những người lính công an nói chung, cảnh sát ma túy nói riêng.
Chỉ có nhiệm vụ cũ đã hoàn thành và nhiệm vụ mới phải phấn đấu.
Bởi trong lòng các anh luôn khắc ghi chân lý, công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Quyết tâm đẩy lùi cái xấu ra khỏi xã hội để mùa xuân yên bình, trọn vẹn đến với mọi nhà.
Bất chấp quy định pháp luật, vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn cố tình mua bán, tàng trữ pháo nổ.
Nhất là vào dịp Tết Nguyên đán.
Vào ngày 27 tháng 1, Tòa án Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử lưu động.
Và tuyên phạt bị cáo.
Đinh Quang Đạt trú tại xã Tam Dị, huyện Lục Nam của tỉnh Bắc Giang 30 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Theo cáo trạng vào ngày 8 tháng 12 năm 2021, Đinh Quang Đạt được một đối tượng hỏi mua 30 mét pháo nổ.
Nên đã đồng ý vào mạng internet đặt mua, sau đó đem về bán lại với giá 1,1 triệu đồng một mét.
Quá trình Đạt vận chuyển pháo nổ đem bán thì bị lực lượng công an kiểm tra.
Đối tượng mua đã kịp chạy thoát, Đạt bị bắt với 23,6 kg pháo nổ.
Tòa bị cáo Đạt thừa nhận biết pháp luật cấm buôn bán pháo nổ nhưng vì mục đích kiếm lời nên bị cáo vẫn buôn bán.
Hội đồng xét xử nhận định mặc dù bị cáo nhận thức được việc buôn bán pháo nổ là hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng vì mục đích lợi nhuận mà vẫn cố tình thực hiện nên phải xử lý nghiêm.
Và tuyên phạt bị cáo 30 tháng tù về tội buôn bán hàng cấm.
Càng cận Tết Nguyên đán, sức mua của thị trường tăng cao nên nhu cầu nguồn vốn để sản xuất kinh doanh.
Tiêu dùng của người dân cũng tăng theo.
Trong khi đó thì một bộ phận người dân gặp khó khăn trong việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng của nhà nước.
Đây là cơ hội để các đối tượng cho vay lãi nặng theo kiểu tín dụng đen gia tăng hoạt động.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Mặc dù các thủ đoạn của loại tội phạm này thì không mới nhưng mà khiến nhiều người phải rơi vào cảnh.
Trả mãi không hết nợ, thậm chí còn bị đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Đây là đối tượng Ngô Hoàng Phúc, chú phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng từ 30% đến hơn 60% một tháng trên địa bàn thành phố.
Thời gian qua. Điều nguy hiểm hơn khi con nợ không trả đúng hạn sẽ bị uy hiếp đến tận nhà đe dọa. Từ tháng 4 năm 2019 cho đến nay, đối tượng đã cho hàng trăm người, đặc biệt là tiểu thương và các công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Số tiền không nhiều, thấp nhất thì từ 5 triệu, cao nhất thì 15 đến 20 triệu. Tuy nhiên phương thức đối tượng cho rất đơn giản.
Không cần thế chấp, không cần phải để lại bất cứ loại giấy tờ gì, chỉ cần đối tượng biết nhà, biết mặt.
Hoặc là chụp lại một chứng minh nhân dân hoặc căn cước để đối tượng làm niềm tin.
Thì đối tượng sẵn sàng chuyển tiền ngay. Tuy nhiên là phương thức thủ đoạn đối tượng là thu tiền ngay.
Và nhiều gói vay đáo hạn với nhau, từ đó đối tượng thu được nhiều lãi suất.
Thấp nhất là 30% một tháng và nhiều nhất là 75% một tháng.
Cho nên là cái tỷ lệ thu lợi bất chính của đối tượng rất là nhiều.
Đến nay cơ quan điều tra đã xác định được đối tượng cho hàng trăm người vay với số tiền hàng tỷ đồng.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục ra quân để phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Các đối tượng và đường dây cho vay lãi nặng trên địa bàn.
Với thủ tục nhanh gọn, dễ vay, người dân chỉ quan tâm làm sao có được tiền sớm nhất.
Để rồi rơi vào vòng luẩn quẩn, lãi chồng lãi khi nào không biết.
Từ đây nguy cơ gây mất an ninh trật tự luôn hiện hữu.
Tâm lý của người cho vay người ta sợ, cho nên phải động viên và đồng thời phải.

Trong thời gian đến sẽ còn nhiều cái đối tượng khác, không chỉ những đối tượng ở trong thành phố của chúng ta mà những đối tượng ở tỉnh khác cũng sẽ vào thành phố để hoạt động. Do đó với cái mong muốn là thành phố Đà Nẵng là thành phố yên bình, chúng ta sẽ cố gắng không để các loại tội phạm có đất hoạt động trên địa bàn của thành phố Đà Nẵng.
Thủ đoạn của các đối tượng cho vay nặng lãi không mới nhưng vẫn tác động rất lớn đến đời sống người dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự khu vực.
Nhằm ngăn ngừa hoạt động này vươn vòi bạch tuộc thì người dân cần báo ngay với cơ quan công an.
Khi thấy các dấu hiệu nghi vấn để tránh rơi vào bẫy tín dụng đen của các đối tượng.
Tại Bình Định, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Quy Nhơn.
Đang làm rõ vai trò của các đối tượng sử dụng ma túy tại quán karaoke để có căn cứ xử lý theo pháp luật.
Vào ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Định.
Phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Quy Nhơn.
Kiểm tra quán karaoke Thanh Trực ở số nhà 829 đường Hùng Vương thuộc địa bàn phường Nhơn Phú.
Lực lượng công an phát hiện tại phòng số 7.
Có 9 đối tượng thanh niên gồm 6 nam 3 nữ có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, có đến 8 đối tượng dương tính ma túy.
Tại phòng hát và nhà vệ sinh khép kín trong phòng này.
Cơ quan chức năng phát hiện một túi ni lông chứa chất ma túy và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Thưa quý vị, theo nhận định của lực lượng công an tỉnh Ninh Bình.
Vào dịp cuối năm, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có những diễn biến phức tạp khó lường.
Vì vậy, công an toàn tỉnh đã đồng loạt ra quân, triển khai đồng bộ quyết liệt nhiều kế hoạch.
Phương án đấu tranh chấn áp các loại tội phạm nhằm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Kết quả bước đầu đáng được ghi nhận.
Đến phòng cảnh sát hình sự những ngày cuối năm, không khí hối hả của từng cán bộ chiến sĩ.
Đang cố gắng hết sức mình vì một mục tiêu là ngăn ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, ổn định địa bàn.
Tập thể lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã triển khai quán triệt tới từng cán bộ chiến sĩ.
Về nhiệm vụ, phương án và biện pháp đấu tranh với các chuyên án, đánh mạnh vào các loại tội phạm.
Và tên nạn xã hội phát sinh trong dịp Tết Nguyên đán.
Phòng Cảnh sát hình sự đã triển khai các kế hoạch đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Và giao chỉ tiêu cụ thể đến các đội công tác.
Trên cơ sở đó, các đội công tác phân công trinh sát nắm tình hình, chắc tình hình địa bàn.
Rà soát lên danh sách các loại đối tượng, đặc biệt các loại đối tượng.
Đã có tiền án tiền sự về các loại tội như cố ý gây thương tích, cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, đánh bạc và tín dụng đen để lập kế hoạch đấu tranh. Thứ hai, chúng tôi phối hợp với công an các huyện, thành phố lập danh sách để quản lý những đối tượng tù tha về mà có biểu hiện càn cuối để chúng tôi có đưa vào danh sách quản lý. Để chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội dịp cuối năm.
Công an tỉnh đã chỉ đạo các lực lượng phối hợp chặt chẽ với chính quyền.
Cơ quan, doanh nghiệp đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Thường xuyên thông báo tình hình, phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của người dân, hạn chế sơ hở để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Cùng với công tác tuyên truyền, lực lượng công an trong tỉnh đã chủ động tăng cường lực lượng xuống cơ sở.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nắm bắt tình hình.
Quản lý chặt chẽ di biến động của các đối tượng bất mãn, các đối tượng hình sự, ma túy.
Đồng thời làm tốt công tác đăng ký, quản lý tạm trú, tạm vắng, quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Để thực hiện tiếp theo cái nhiệm vụ, đặc biệt là những ngày trước, trong và sau Tết Nhâm Dần năm 2023.
Chuẩn bị đến thì phòng cảnh sát hình sự luôn phối hợp với công an các huyện thành phố.
Chỉ đạo hệ lực lượng cảnh sát hình sự nắm chắc tình hình địa bàn và quản lý chặt chẽ các loại đối tượng.
Không để bị động đột xuất bất ngờ.
Chỉ trong những ngày đầu ra quân, với sự vào cuộc đồng bộ của toàn lực lượng.
Đã điều tra khám phá 8 vụ, bắt 26 đối tượng vi phạm pháp luật, phá hai chuyên án, bắt 3 đối tượng có hành vi cho vay nặng lãi, tín dụng đen.
Một vụ ba đối tượng tổ chức đánh bạc công nghệ cao qua các trang mạng với số tiền giao dịch bước đầu hơn 80 tỷ đồng.
Thu giữ hai xe ô tô, 30 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Và một vụ mua bán người qua hình thức môi giới gái mại dâm và phục vụ khách hát karaoke. Qua đợt tấn công này.
Với những kết quả ban đầu đã đạt được của tập thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình.
Đã được chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Về cái việc là đảm bảo cho an ninh, cho người dân để an tâm để phát triển kinh tế.
Cũng như thế là cái đảm bảo cái sự pha chạm của xã hội cũng như.
Thì là cái tai tệ nạn thì chúng tôi thấy là chúng tôi rất an tâm và giảm được rất nhiều.
Thì cái đấy là cái việc mà người dân chúng tôi thấy là rất là an tâm.
Nay đến hết năm là thời điểm các đối tượng xấu lợi dụng sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân và các cơ quan đơn vị.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, đánh nhau, gây dối trật tự công cộng và những diễn biến phức tạp khó lường khác.
Vì vậy, cùng với quyết tâm của lực lượng công an thì rất cần sự tham gia phòng chống, tố giác tội phạm của người dân.
Để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.